Tiếp đoàn Ủy ban Nghề cá Nghị viện châu Âu do ông Mato Gabriel, nghị sĩ, phát ngôn của Ủy ban Nghề cá dẫn đầu vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam tích cực triển khai chương trình hành động quốc gia về chống đánh bắt cá bất hợp pháp.
Đánh giá cao việc Ủy ban châu Âu EC chính thức thông qua việc trình lên Hội đồng châu Âu.
Xem xét chấp thuận ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thủ tướng nhấn mạnh, Nghị viện châu Âu đóng vai trò quan trọng trong cơ chế ra quyết định của EU.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn nhận được sự ủng hộ của Nghị viện châu Âu và cá nhân ông Mato Gabriel.
Và các nghị sĩ trong đoàn thúc đẩy ký kết và phê chuẩn hiệp định trong thời gian sớm nhất.
Thủ tướng đề nghị ông Mato Gabriel và đoàn ủng hộ để Ủy ban châu Âu xem xét tích cực nỗ lực của Việt Nam.
Sớm gỡ bỏ thẻ vàng đối với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện để đoàn thăm và làm việc đạt kết quả tốt tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng hoan nghênh những tuyên bố của EU và nghị quyết gần đây của Nghị viện châu Âu.
Về vấn đề Biển Đông và an ninh hàng hải, đề nghị Nghị viện châu Âu tiếp tục ủng hộ giải quyết tranh chấp.
Ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Ông Mato Gabriel cho biết các thành viên trong đoàn sẵn sàng ủng hộ việc ký và phê chuẩn hiệp định EVFTA.
Đồng thời cho biết, các thành viên sang thăm Việt Nam lần này mong muốn tìm hiểu và chia sẻ với Việt Nam.
Kinh nghiệm trong kiểm soát việc đánh bắt cá trái phép.
Ông khẳng định EU sẵn sàng hợp tác với mọi quốc gia trong lĩnh vực này.
Thay mặt đoàn, ông đánh giá cao Việt Nam đạt nhiều kết quả tích cực trong việc chống đánh bắt cá trái phép thời gian qua.
Trong đó có việc ban hành, triển khai nhiều quy định pháp lý quan trọng.
Ông hy vọng các hoạt động của đoàn lần này tại Việt Nam sẽ đạt kết quả tốt.
Để làm cơ sở sớm đề nghị Ủy ban châu Âu gỡ bỏ thẻ vàng với Việt Nam.
Các thành viên trong đoàn cũng đánh giá cao Việt Nam là đối tác quan trọng.
Cả về thương mại và chính trị đối với châu Âu nói chung và từng nước thành viên EU nói riêng.
Bày tỏ ủng hộ thương mại tự do và mong muốn EVFTA sớm được ký kết phê chuẩn.